Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh đã phát hơn 4,5 tấn gạo, 450 thùng mì gói.
Cho các trường hợp khó khăn, mất thu nhập do ảnh hưởng dịch COVID-19.
Những người đến nhận hỗ trợ chủ yếu là người bán vé số lưu động, công nhân vệ sinh, xe ôm.
Tất cả đều được đo thân nhiệt, yêu cầu rửa tay và đeo khẩu trang theo quy định phòng dịch.
Trước đó, lực lượng cảnh sát giao thông đã phối hợp chính quyền các địa phương.
Cảnh sát khu vực để xác minh người có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Ngoài ra, trong lúc thực hiện nhiệm vụ tuần tra trên địa bàn, khi phát hiện có những trường hợp khó khăn khác.
Bị mất thu nhập do dịch bệnh, cảnh sát giao thông cũng phát phiếu để đến nhận hỗ trợ.
Ngoài việc tặng quà, các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông cũng kết hợp phát tờ rơi.
Tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.